Thời điểm cuối năm 2017 là 1,99%. Trong trường hợp tích cực sau biến động tiêu cực trước cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung và sự thận trọng trong tuần ETFS cơ cấu.
Thị trường sẽ hồi phục dần, vận động quanh 1.000 điểm và chờ thông tin tích cực từ kết quả kinh doanh quý 3.
Báo cáo vĩ mô của công ty chứng khoán Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BSC cho biết.
Trong tháng 8, các thị trường chứng khoán khu vực đều tăng trên 1%, chỉ có Singapore là nước duy nhất giảm 3,2.
Chỉ số chứng khoán Việt Nam cũng có tháng phục hồi mạnh sau nhiều tháng giảm điểm với mức tăng 3,5.
Thanh khoản cải thiện nhưng không tăng trưởng đáng kể so với đả tăng chỉ số.
Trên nền giá ổn định hỗ trợ bởi nhóm cổ phiếu lớn, dòng tiền vận động vào những cổ phiếu vừa nhỏ và những cổ phiếu cơ bản có mức giảm ở nhịp điều chỉnh.
Diễn biến tích cực của thị trường tháng 8 có nhiều khả năng tái lập lại trong tháng 9.
Khi VN Index đang đối mặt với ngưỡng kháng cự mạnh cùng với những rủi ro từ thông tin thế giới.
VN Index nhiều khả năng sẽ vận động trong khoảng 950 đến 1.040 điểm.
Bộ Tài chính vừa đề xuất miễn thuế nhập khẩu đối.
Một số hàng hóa như hàng nhập khẩu để thực hiện dự án điện.
Linh kiện nhập khẩu để sản xuất, lắp ráp sản phẩm trang thiết bị y tế cần được ưu tiên nghiên cứu chế tạo.
Theo đó, Bộ Tài chính đề xuất bãi bỏ toàn bộ 3 thông tư, gồm thông tư số 35/2010 TT-BTC ngày 12 tháng 3 năm 2000.
Về không thu thuế xuất khẩu đối với mặt hàng gỗ và than cốc được sản xuất từ toàn bộ nguyên liệu nhập khẩu.
Thông tư số 118/2011 TT BTC ngày 16 tháng 8 năm 2000.
Quy định miễn thuế nhập khẩu và không thu thuế giá trị gia tăng đối với hàng hóa nhập khẩu để thực hiện dự án điện.
Thông tư số 102015 TT-BTC ngày 29 tháng 1 năm 2015 quy định chi tiết thi hành quyết định số 542014 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc miễn thuế nhập khẩu đối với linh kiện nhập khẩu để sản xuất, lắp ráp sản phẩm trang thiết bị y tế cần được ưu tiên nghiên cứu chế tạo.
Trong tuần qua, phần lớn các thị trường chứng khoán châu Á giảm điểm do các nhà đầu tư quan ngại Mỹ sẽ tăng cường cuộc chiến thương mại với Trung Quốc bằng cách áp đặt các mức thuế mới.
Bộ Thương mại Trung Quốc vừa qua đã tuyên bố Bắc Kinh sẽ buộc phải đáp trả nếu Mỹ thực hiện các biện pháp thuế quan mới đối với Trung Quốc.
Trong bối cảnh Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đe dọa áp mức thuế 25% đối với lượng hàng hóa nhập khẩu trị giá 200 tỷ đô la Mỹ từ Trung Quốc.
Theo đó đã tác động mạnh đến thị trường chứng khoán châu Á.
Cụ thể tại thị trường Hồng Kông, chỉ số Hang Seng giảm 1,35 điểm xuống 26.973,47 điểm.
Tính chung chỉ số này đã giảm hơn 3% trong cả tuần.
Chỉ số Nikkei 225 của sàn Tokyo giảm 0,8%, tương đương với 180,88 điểm, xuống 22.307,06 điểm và để mất 2,46% trong cả tuần.
Tuy nhiên, chỉ số Shanghai Composite của sàn Thượng Hải lại tăng 0,4%.
Tương đương với 10,71 điểm lên 2.702,30 điểm.
Vừa qua, khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone cảnh báo Italy cần tuân thủ các nguyên tắc ngân sách khắt khe của Liên minh châu Âu.
Trong bối cảnh chính quyền Rome vốn theo quan điểm phản đối EU đang kêu gọi tăng mạnh chi tiêu công.
Trong những ngày gần đây, chỉ số đo lường tỷ lệ rủi ro giữa trái phiếu chính phủ Italy với trái phiếu chính phủ Đức thường ở mức vững mạnh.
Đã thoát khỏi mức báo động song vẫn đang ở cấp độ nguy hiểm.
Hiện tại, Italy đang nhanh chóng trở thành một mối lo lắng mới đối với các bộ trưởng tài chính EU sau khi Hy Lạp hồi tháng 8 chính thức thoát khỏi chương trình cứu trợ.
Nợ công của Italy hiện đang ở mức nguy hiểm 132% tổng sản phẩm quốc hội GDP, khiến Italy là nước có tỷ lệ nợ lớn thứ hai trong Eurozone sau Hy Lạp.
Khu vực đồng tiền chung châu Âu, Eurozone, hy vọng Italy sẽ đưa ra một đề xuất hợp lý và phù hợp cho ngân sách năm 2019 của nước này.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã cam kết tái cơ cấu nợ công với sự giám sát chặt chẽ hơn các dự án được tài trợ bởi Bộ Tài chính.
Để đảm bảo rằng những dự án này thật sự hiệu quả và được sử dụng đúng mục đích.
Bên cạnh đó cũng tạo mọi điều kiện thúc đẩy đầu tư tư nhân tham gia để giảm tải cho ngân sách.
Đồng thời là tạo điều kiện cho các thành phần kinh tế tham gia đầu tư trên cơ sở công bằng và minh bạch.
cuối năm hai nghìn mười bảy
Dư nợ công khoảng 62,6% GDP, dư nợ chính phủ khoảng 51,8% GDP, dư nợ nước ngoài của quốc gia khoảng 45,2% GDP.
Trong giới hạn được Quốc hội cho phép.
Trong năm 2018, nhu cầu đầu tư của nhà nước còn lớn nên vay nợ nước ngoài và khai thác nguồn lực trong nước.
Sẽ phải được tiếp tục nghiên cứu triển khai hiệu quả.
Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Tài chính đẩy mạnh phát triển thị trường vốn trong nước.
Chuyển đổi các khoản nợ vay theo hợp đồng từ các quỹ tài chính sang hình thức đầu tư.
Bằng việc phát hành trái phiếu chính phủ chung và dài hạn.
Để tăng tính thanh khoản, linh hoạt của thị trường.
Đồng thời, xây dựng cơ chế huy động vốn vay trên thị trường để tạo bước đệm.
Trong chuyển đổi phương thức huy động vốn vay ODA, vay ưu đãi sang vay theo điều kiện thị trường.
Với cả cái yêu cầu về phát triển kinh tế thì rõ ràng cái mà chúng ta đạt được.
Chúng ta còn phải nhiều vấn đề còn cần phải làm nữa ở trong tương lai.
Thế thì chúng tôi thì nhận định là như thế này, kết quả đạt được là ở đó.
Từ vấn đề về quy mô, từ vấn đề về cơ cấu nhà đầu tư, vấn đề về sản phẩm.
Và vấn đề về tái cơ cấu danh mục nợ.
Nhưng nếu như so với cả các nước thì chúng ta nhận thấy rằng là.
Cái quy mô thị trường trái phiếu chính phủ của hiện nay của Việt Nam thì vẫn còn tương đối nhỏ.
Một yếu tố khác được cho là biện pháp giảm tải nợ công hiệu quả.
Đó là thu hút các nguồn lực kinh tế thông qua hợp tác công tư.
Thúc đẩy sự hiện diện của các thành phần kinh tế tham gia đầu tư vào các lĩnh vực thiết yếu.
Ngân sách nhà nước dành cho việc đầu tư phát triển hệ thống hạ tầng giao thông nước ta.
Giai đoạn 2016-2020 ước khoảng 210 tỷ đồng.
Đây là một con số không nhỏ, tuy nhiên vẫn chỉ mới đáp ứng được hơn 20.
So với tổng nhu cầu vốn dùng cho việc này.
Với nguồn ngân sách nhà nước còn hạn chế so với tổng nhu cầu vốn đầu tư phát triển hệ thống hạ tầng giao thông.
Việc huy động vốn từ các nguồn khác là điều tất yếu.
Khi các phương thức huy động vốn truyền thống như vốn ODA, vốn tài trợ, vốn vay đang ngày càng thu hẹp.
Mặt khác, việc hạn chế nợ công, giảm thâm hụt ngân sách đang là ưu tiên hàng đầu hiện nay.
Thì việc huy động vốn từ khu vực tư nhân đang được nhà nước ưu tiên triển khai.
Trong đó do tính chất đặc thù, mô hình hợp tác công tư luôn là một trong những phương án huy động vốn.
Được ưu tiên lựa chọn trong triển khai các dự án đầu tư hạ tầng giao thông.
Chúng tôi là đẩy mạnh cái tính công bằng, minh bạch trong cái việc chuẩn bị dự án.
Cũng như là lựa chọn nhà đầu tư khi thực hiện dự án này.
Ngoài ra thì cũng có thể hiện cái phần cam kết của chính phủ đấy là.
Nhà nước sẽ sẵn sàng có một cái nguồn vốn để tham gia với các dự án PPP.
Theo số liệu công bố của vụ đối tác công tư, Bộ Giao thông Vận tải, hiện có 74 dự án hạ tầng giao thông.
Thực hiện theo mô hình PPP do Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Trong đó có 41 dự án đang vận hành khai thác, 12 dự án đang triển khai xây dựng.
6 dự án đang chuẩn bị đầu tư và 5 dự án đang đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư.
Các dự án này chủ yếu là dự án bot, một số dự án bt và số ít dự án bto.
Ngoài những dự án hạ tầng giao thông do Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Có nhiều dự án hạ tầng giao thông thực hiện theo mô hình PPP do các địa phương quản lý.
Tổng mức đầu tư của các dự án này là rất lớn so với tỷ lệ vốn huy động của các dự án đầu tư công nói chung.
Cũng như những dự án hạ tầng giao thông nói riêng.
Đây có thể coi là những thành công bước đầu khi huy động được nguồn lực của khu vực tư nhân.
Và phát triển các dịch vụ công nói chung cũng như đầu tư kết cấu hạ tầng giao thông nói riêng.
Sáng 11 tháng 9, Cục Thuế Hà Nội đã tổ chức hội nghị đối thoại với gần 300 doanh nghiệp.
Để tháo gỡ khó khăn vướng mắc về chính sách thuế và thủ tục hành chính thuế năm hai nghìn hai mươi.
Đại đa số các doanh nghiệp đều cảm thấy hài lòng do các câu hỏi đặt ra đều được cán bộ thuế trả lời cụ thể, rõ ràng.
Phát biểu tại hội nghị, ông Mai Sơn, Phó Cục trưởng Cục Thuế Hà Nội cho biết.
Từ khi triển khai luật quản lý thuế với cơ chế tự khai, tự nộp.
Cơ quan thuế thực hiện quản lý thuế theo chức năng.
Công tác tuyên truyền hỗ trợ người nộp thuế ngày càng đóng vai trò quan trọng.
Theo đại diện Cục Thuế Hà Nội, để người nộp thuế cũng như cộng đồng doanh nghiệp.
Tiếp nhận kịp thời những chính sách thuế mới ban hành.
Cục Thuế đã chủ động biên soạn bản tin chính sách thuế mới.
Thư trao đổi thông tin với người nộp thuế.
Cùng nhiều bài viết hướng dẫn chính sách thuế để đăng tải trên website của Cục Thuế.
Công tác đối thoại là một phần trong cái hoạt động về tuyên truyền và hỗ trợ.
Đối với doanh nghiệp và người nộp thuế.
Công tác đối thoại thì nó sẽ trực tiếp giải quyết những cái vấn đề.
Mà người nộp thuế đang vướng mắc.
Mà nó có một cái ý nghĩa nữa.
Tức là trong cái hoạt động đấy thì có sự tham gia của các cái đại diện.
Các phòng thanh tra, kiểm tra.
Cũng như các đội thanh tra kiểm tra, các đội kiểm tra dưới các chi cục thuế.
Và những cái vấn đề để hiểu cùng.
Hiểu một cái vấn đề về chính sách.
Luôn luôn được cơ quan thuế đặt ra.
Để cho giữa doanh nghiệp.
Và người nộp thuế gần nhau hơn.
Và người nộp thuế thì thực hiện tốt hơn.
Chính sách pháp luật của mình.
Và bản thân cơ quan thuế.
Thì cũng xử lý thống nhất những cái vấn đề.
Liên quan đến những cái vướng mắc về chính sách pháp luật về thuế.
Tại hội nghị đã có hơn 40 doanh nghiệp.
Với gần 100 câu hỏi gửi đến ban lãnh đạo Cục Thuế Hà Nội.
Những câu hỏi có nội dung như.
Vướng mắc về chính sách thuế liên quan đến thuế giá trị gia tăng.
Thuế thu nhập cá nhân.
Thuế thu nhập doanh nghiệp.
Đặc biệt nhiều câu hỏi của doanh nghiệp.
Nêu ra liên quan đến hóa đơn, chính sách hoàn thuế, chi phí được trừ và không được trừ.
Các câu hỏi đã được lãnh đạo Cục Thuế Hà Nội.
Trả lời trực tiếp tại hội nghị.
Được người nộp thuế khá hài lòng.
Vừa qua thì Chính phủ cũng đã ban hành.
Nghị định 146 và thông tư 25 Bộ Tài chính.
Đã có những cái điều chỉnh sửa đổi.
Giúp cho doanh nghiệp thực hiện dễ dàng hơn.
Trong quá trình thực hiện chính sách thuế.
Bên cạnh đó thì đối với các tổ chức hiệp hội.
Chúng tôi thì cũng đã thường xuyên mời các cơ quan quản lý nhà nước.
Hướng dẫn cho doanh nghiệp tạo điều kiện thuận lợi.
Cho những doanh nghiệp còn yếu, còn thiếu.
Trong lĩnh vực nghiệp vụ thì được dễ dàng hơn.
Và những cái câu hỏi của các doanh nghiệp.
Liên tục trên mạng thuế thì đã được trả lời rất là nhanh.
Thì đó cũng là một cái điều kiện để cho các doanh nghiệp.
Thuận lợi hơn trong lĩnh vực thuế.
Và cái sự vi phạm về nộp thuế thì nó cũng bị được hạn chế nhiều hơn.
Cục Thuế thành phố Hà Nội cũng đã chủ động.
Thông qua Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Hà Nội.
Cùng với Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Phối hợp tuyên truyền giải đáp những thắc mắc.
Về chính sách thuế tới cộng đồng các doanh nghiệp.
Giúp cho ngành thuế đưa ra nhiều giải pháp.
Để giảm giờ nộp thuế, giúp doanh nghiệp giảm chi phí tuân thủ.
Khi thực hiện nghĩa vụ thuế đối với nhà nước.
Đến nay, thời gian tuân thủ thủ tục thuế đã giảm.
Từ 537 giờ còn 117 giờ trên một năm.
Đạt mức trung bình của các nước ASEAN 4.
Sớm hơn mục tiêu nghị quyết 19 của Chính phủ đã đề ra.
Cũng từ kết quả trên, chỉ số năng lực cạnh tranh.
Của thành phố Hà Nội đã được cải thiện một cách rất mạnh mẽ.
Góp phần cải thiện môi trường đầu tư, kinh doanh của Hà Nội và của cả nước.

Và những cái trăn trở của cái trong quá trình thực hiện sản xuất kinh doanh của mình đối với ngành thuế. Và tại buổi đối thoại, cái không khí rất là cởi mở.
Đúng là chuyên nghiệp và chúng tôi cũng sẽ nhân rộng cái mô hình này trong toàn quốc để làm sao cho cộng đồng doanh nghiệp và người cơ quan quản lý thuế và người nộp thuế rất là thấu hiểu và có trên cái nền đối thoại, hợp tác cởi mở.
Ta tạo điều kiện cho nhau cùng hoàn thành nhiệm vụ. Thời gian qua, Cục Thuế thành phố Hà Nội luôn chủ động nghiên cứu,
Nắm bắt các khó khăn vướng mắc của người nộp thuế.
Từ đó tham mưu kiến nghị cơ chế chính sách thuế phù hợp với thực tiễn.
Giúp cộng đồng doanh nghiệp, người nộp thuế tiếp tục duy trì ổn định.
Phát triển sản xuất, kinh doanh, thu hút đầu tư.
Tạo nguồn thu bền vững cho ngân sách nhà nước.
Theo đó, Cục Thuế thực hiện cập nhật kịp thời các văn bản chính sách thuế mới.
Hoặc sửa đổi bổ sung thông qua nhiều kênh, từ tuyên truyền trực tiếp.
Đến tuyên truyền gián tiếp qua website nội bộ của Cục Thuế.
Các phương tiện truyền thông đại chúng.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng.
Phòng phóng sự phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.